Xơ vữa động mạch ảnh hưởng phần lớn tới dân số lao động ở Việt Nam, với 49% bệnh nhân mắc bệnh tim do xơ vữa động mạch thuộc nhóm tuổi lao động từ 15 đến 64 tuổi.
Độ tuổi lao động trẻ là chìa khóa cho nền kinh tế Việt Nam.
Theo các chuyên gia, chúng ta vẫn nghĩ bệnh lý tim mạch thường được cho là chỉ gặp ở người lớn tuổi.
Song trên thực tế, tần suất mắc bệnh ở trẻ em và người trung niên cao hơn, bệnh tim mạch có thể xảy ra với bất cứ ai và bất kỳ độ tuổi nào.
Và tuổi mới bị mắc cũng ngày càng trẻ hóa.
Xơ vữa động mạch là tình trạng động mạch hình thành các mảng xơ vữa và xơ cứng.
Xơ vữa động mạch có thể ảnh hưởng đến hầu hết các động mạch trong cơ thể như các động mạch ở tim, não, cánh tay, chân và thận.
Các bệnh liên quan đến xơ vữa động mạch thường là nguyên nhân hàng đầu gây tàn tật và tử vong.
Nguyên nhân chính xác gây xơ vữa động mạch vẫn chưa được biết đến.
Nhưng có một số yếu tố nguy cơ đã được xác định làm tăng khả năng bị sơ vữa động mạch.
Các yếu tố nguy cơ thường liên kết với nhau.
Phổ biến ở những người trên 55 tuổi là nam giới, tiền sử gia đình có người bị xơ vữa động mạch, người hút thuốc lá, tăng huyết áp, béo phì, rối loạn mỡ máu, người đái tháo đường, có lối sống ít vận động, thường xuyên căng thẳng tâm lý, nồng độ axit uric máu cao, ăn nhiều muối, chế độ ăn nhiều thực phẩm giàu chất béo bão hòa.
Những người từ 20 tuổi trở lên nên đi khám sức khỏe định kỳ để kiểm tra các yếu tố nguy cơ gây xơ vữa động mạch.
Các bài kiểm tra cần thực hiện là tăng huyết áp, tính chỉ số khối cơ thể và xét nghiệm máu.
Các triệu chứng xơ vữa động mạch thường không xảy ra cho đến khi động mạch bị thu hẹp hoặc tắc nghẽn đến mức tim không thể cung cấp đủ máu cho các cơ quan và mô.
Đôi khi cục máu đông chặn hoàn toàn dòng máu.
Cục máu đông có thể vỡ ra và có thể gây ra cơn đau tim và đột quỵ.
Các triệu chứng xơ vữa động mạch từ trung bình đến nặng phụ thuộc vào động mạch nào bị ảnh hưởng.
Ví dụ như nếu bị xơ vữa động mạch tim, có thể bị đau tức ngực hoặc đau thắt ngực.
Nếu bị xơ vữa động mạch trong các động mạch dẫn đến não, có thể bị tê hoặc yếu đột ngột ở tay hoặc chân, khó nói hoặc nói lắp, mất thị lực tạm thời ở một mắt hoặc cơ mặt bị ủ rũ.
Những dấu hiệu này báo hiệu cơn thiếu máu não đã thoáng qua, không được điều trị có thể dẫn đến đột quỵ.
Nếu bị xơ vữa động mạch ở tay và chân, có thể có các triệu chứng của bệnh động mạch ngoại biên, chẳng hạn như đau chân khi đi bộ hoặc giảm huyết áp ở chi bị ảnh hưởng.
Nếu bị xơ vữa động mạch dẫn đến thận, có thể bị cao huyết áp hoặc suy thận.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Thanh Sơn, Viện trưởng Viện Tim mạch, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 để hiểu rõ về căn bệnh này.

Xơ vữa động mạch có thể gây ra nhiều biến chứng ảnh hưởng đến sức khỏe như bệnh động mạch vành. Khi xơ vữa động mạch vành làm hẹp các động mạch gần tim có thể gây đau ngực, đau tim hoặc suy tim. Khi xơ vữa động mạch làm hẹp các động mạch gần não, có thể mắc bệnh động mạch cảnh. Điều này gây ra cơn thiếu máu não thoáng qua hoặc.
Xơ vữa động mạch làm hẹp các động mạch ở cánh tay hoặc chân, có thể gặp phải các vấn đề về lưu lượng máu ở cánh tay và chân, được gọi là bệnh động mạch ngoại biên, làm tăng nguy cơ bị bỏng hoặc tê cóng. Xơ vữa động mạch có thể gây ra phình động mạch. Nếu phình động mạch vỡ ra có thể gây chảy máu bên trong cơ thể, đe dọa đến tính mạng. Xơ vữa động mạch có thể khiến các động mạch dẫn đến thận bị thu hẹp. Việc thu hẹp các động mạch này ngăn không cho đủ máu giàu oxy đến thận. Thận cần đủ lưu lượng máu để lọc các chất thải và loại bỏ chất lỏng dư thừa. Vâng.

Thậm chí làm suy thận sau này. Để cuối cùng là các mạch máu ở chi dưới.
Là nó hình thành và nó gây thiếu máu.
rất nhiều bệnh nhân đến với chúng tôi là
Thì hoại tử chân, đặc biệt gọi là.
Ở bên đáy đường ấy, hút thuốc lá.
Đi vào thì chỉ đầu tiên là nó đen đen.
Cái chân thôi, nhưng ta không để ý.
Thì hóa ra đây là bị.
Cái hẹp rất nặng của động mạch chi dưới.
Và cùng bệnh nhân cắt cụt. Mà cắt cụt này.
Cắt cụt đuổi là gì ạ? Chúng ta cắt ở dưới bàn chân rồi.
Nhưng mà theo thời gian tiến triển.
Nó lại tác tiếp lên đầu gối.
Có ca cắt hai ba lần.
Cắt từ đầu gối thậm chí đến đùi.
Nhiều ca cắt cụt đến tận đùi luôn.
Mà không chỉ một bên, vì vữa sơ là.
Bệnh lý hệ thống, nó bị cả hai bên.
Hai chân đều bị song hành với nhau.
Rồi khi bị chân rồi lại tim cũng bị.
Não cũng bị.
Nên là khi chúng tôi phát hiện ra một bệnh lý vữa sơ.
Ở một cơ quan nào đó thì tôi phải kiểm tra.
Các cơ quan liên quan. Khi tôi.
Vữa xơ ở chân thì phải hết sức cẩn thận.
Kiểm tra mạch máu não, kiểm tra mạch vành.
Rồi là kiểm tra mạch thận.
Để xem là có tổn thương.
Vữa sơ khác đi kèm.
Với cái vữa sơ ở cơ quan chính hay không.
Sơ vữa động mạch là một bệnh lý vô cùng nguy hiểm.
Bởi người mắc bệnh ở giai đoạn đầu hầu như.
Không có biểu hiện gì cho đến khi bệnh đã trở nặng.
Chính vì vậy, bệnh có thể âm thầm.
Diễn biến và là nguyên nhân của nhiều biến chứng.
Thì cái xơ vữa động mạch thì khi đã bị rồi ấy,
Chúng ta có thể giảm.
Nhưng thực sự cái giảm nó không được nhiều.
Mà chúng ta quan trọng nhất là.
Một là ngăn ngừa để không cho thành vữa sơ.
Và thứ hai, bị vữa sơ rồi.
Thì ngăn ngừa để không cho tiến triển tiếp.
Mà nặng lên nữa.
Thì như tôi vừa nói, đây là quá trình.
Chuyển hóa bị rối loạn.
Thì đầu tiên chúng ta phải thay đổi.
Các cái lối sống.
Phải tập thể dục.
Hạn chế các cái việc tĩnh tại ngồi.
Ăn uống đương nhiên ạ.
Phải ngăn ngừa các việc ăn quá nhiều mỡ.
Nhiều các cái chất mà rán.
Ăn nhiều rau xanh.
Và chúng ta.
Phải điều trị các bệnh lý đi kèm.
Đây là những yếu tố rất quan trọng gây ra vữa sơ.
Tăng huyết áp phải kiểm soát huyết áp.
Đái đường và kiểm soát đường máu.
Lipid máu phải dùng các cái thuốc.
Mỡ máu, vân vân.
Đái đường thì phải điều chỉnh.
Các thuốc ấy được.
Béo phì phải giảm cân, vân vân.
Thì cái đó rất quan trọng để giảm.
Quá trình tiến triển mảng vữa xơ.
Thì chúng ta có một cái thuốc.
Thuốc giảm mỡ máu.
Thì cũng giúp cho ngăn ngừa.
Giảm một phần nào đó cái vữa sơ.
Tuy nhiên nó không được giảm nhiều.
Vì vậy nếu vữa sơ ở mức độ nào đó rồi.
Bác sĩ sẽ kê đơn một cái thuốc gọi là thuốc statin.
Để giảm mỡ máu, ổn định cái mảng vữa xơ.
Để ngăn ngừa các biến cố tim mạch.
Và chúng ta thậm chí phải dùng suốt đời.
Các thuốc này.
Để phòng ngừa bệnh xơ vữa động mạch.
Ta cần có lối sống lành mạnh, bỏ hút thuốc.
Ăn nhiều rau luộc, rau sống, cá biển.
Cá sông tươi và các thực phẩm lành mạnh khác.
Tập thể dục thường xuyên ít nhất 5 ngày.
Mỗi ngày 30 phút.
Duy trì cân nặng khỏe mạnh.
Giảm cân nếu béo phì, thừa cân.
Kiểm tra và duy trì huyết áp khỏe mạnh.